Tại Nghệ An, vào khoảng 18 giờ ngày 13 tháng 11, tổ công tác cảnh sát giao thông công an thành phố Vinh trong lúc tuần tra kiểm soát đã phát hiện một đối tượng đi xe đạp điện chở 23 bao nhỏ có chứa pháo bi với số lượng 2.300 quả.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Vương Quốc Trường, sinh năm 2001, trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc.
Trước đây, đối tượng Trường đã từng bị cơ quan chức năng phạt hành chính 7,5 triệu đồng vì liên quan đến mua bán pháo nổ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.